Chào buổi sáng quý vị khán giả.
Thưa quý vị, triều cường tại Nam Bộ sang ngày hôm nay bắt đầu giảm dần.
Thế nhưng tại thành phố Hồ Chí Minh, triều cường vẫn ở mức báo động 3.
Khả năng gây ra ngập ở các vùng trũng thấp ven sông.
Quý vị ở khu vực này vẫn cần hết sức lưu ý.
Từ Trung Bộ trở ra đến Bắc Bộ thì thời tiết nắng ráo từ sáng tới chiều.
Đến đêm thì có khả năng mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông quý vị cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất trong khoảng từ 22 đến 25 độ.
Cao nhất trong khoảng từ 30.